Quyền bảo vệ danh dự, uy tín của cá nhân. Thông tin về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân, bí mật gia đình được pháp luật đảm bảo an toàn.
Luật dân sự năm 2015 quy định về nguyên tắc cơ bản pháp luật dân sự. Việc xác lập, thực hiện, chấm dứt quyền, nghĩa vụ dân sự không được xâm phạm đến lợi ích quốc gia, dân tộc, lợi ích công cộng, quyền và lợi ích hợp pháp của người khác, theo khoản 4, điều 3. Điều 10 của Bộ Luật Dân sự quy định về giới hạn việc thực hiện quyền dân sự như sau. 1. Cá nhân, pháp nhân không được lạm dụng quyền dân sự của mình gây thiệt hại cho người khác để vi phạm nghĩa vụ của mình hoặc thực hiện mục đích khác trái pháp luật. 2. Trường hợp cá nhân, pháp nhân không tuân thủ.
Quy định tại.
sáu không đăng tải những nội dung vi phạm pháp luật các thông tin xúc phạm danh dự nhân phẩm
Của người khác đều bị chế tài theo các hình thức khác nhau được quy định từ điều 11 đến điều 14 Bộ luật Dân sự 2015. Điểm D khoản 1 điều 9 Luật An ninh mạng năm 2018 quy định về các hành vi bị nghiêm cấm tại điều 9 thể hiện như sau. Thông tin sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân, gây thiệt hại cho hoạt động kinh tế xã hội, gây khó khăn cho hoạt động của cơ quan nhà nước hoặc người thi hành công vụ, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân khác. Bộ Quy tắc ứng xử trên mạng xã hội do Bộ Thông tin và Truyền thông ban hành kèm theo quyết định số 874 ngày 17 tháng 6 năm 2021 tại quy tắc số 3.1 như sau. 1. Quy tắc tôn trọng, tuân thủ pháp luật. Tuân thủ pháp luật Việt Nam, tôn trọng quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
6. Không đăng tải những nội dung vi phạm pháp luật, các thông tin xúc phạm danh dự, nhân phẩm, ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân khác, sử dụng ngôn ngữ phản cảm, vi phạm thuần phong mỹ tục, tung tin giả, tin sai sự thật.
Quảng cáo kinh doanh dịch vụ trái phép gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Với các quy định này đã thể hiện công dân có quyền tự do ngôn luận nhưng không phải muốn phát ngôn thế nào cũng được.
Việc phát ngôn, nhất là trên các nền tảng mạng xã hội, phải chính xác, có căn cứ và không được lợi dụng việc phát ngôn.
Để xúc phạm người khác, đưa thông tin sai sự thật, kết tội người khác một cách hồ đồ, vô căn cứ.
Vì vậy, qua vụ việc của bà Hằng, người dùng mạng xã hội phải tỉnh táo, biết được làn ranh đỏ.
Giữa quyền tự do ngôn luận và những hành vi vi phạm pháp luật. Đừng biến mình từ người dùng mạng xã hội trở thành người phạm tội.
Đồng thời, các cơ quan có thẩm quyền cần phải xử lý nghiêm những người tham gia livestream cùng với bà Hằng.
Trong việc có lời nói, hành vi xúc phạm đến danh dự nhân phẩm, xâm phạm đời tư của người khác.
Thưa quý vị, làn ranh đỏ giữa tự do ngôn luận và vi phạm pháp luật quả thực rất mong manh.
Vụ lùm xùm của bà Nguyễn Phương Hằng cũng là một lời cảnh tỉnh cho tất cả chúng ta.
Những cư dân mạng đang coi việc sử dụng mạng xã hội là một phần không thể thiếu của cuộc sống hàng ngày.
Hãy hiểu rõ luật pháp, sử dụng mạng xã hội một cách tỉnh táo, tránh vượt qua làn ranh đỏ, đi theo vết xe đổ của vị CEO Đại Nam.
Những thông tin về vụ án này cũng như những tin tức có liên quan xung quanh bà Nguyễn Phương Hằng sẽ được cập nhật liên tục.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.